phó thống đốc ngân hàng nhà nước đào minh tú cho biết

Tăng cao hơn gấp 2 lần so với cùng thời điểm năm 2021. Tăng trưởng tín dụng cao hơn so với dự kiến và cao hơn so với cùng kỳ năm trước.
Phản ánh sự phục hồi tích cực của nền kinh tế.
Vốn tín dụng sẽ đóng góp tích cực hỗ trợ doanh nghiệp cũng như các hộ kinh doanh.
4 tháng đầu năm nay, kim ngạch xuất khẩu tôm của nước ta đạt 1,4 tỷ đô la Mỹ.
Tăng tới 45% so với cùng kỳ năm ngoái.
Mỹ, Nhật Bản, EU, Trung Quốc, Hàn Quốc là năm thị trường nhập tôm lớn nhất của Việt Nam.
Cũng ghi nhận tăng trưởng từ 15 đến 91% trong giai đoạn này.
Thực hiện chỉ đạo của chính phủ về việc triển khai đồng bộ tất cả các trạm thu phí không dừng trên toàn quốc.
Chậm nhất đến ngày 31 tháng 7 tới đây.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết sau mốc thời gian này sẽ không chấp thuận đối với trạm thu phí thủ công một dừng.
Thành phố hiện có 5 trạm thu phí đang thu phí hỗn hợp.
Trong số đó, có trạm kiến nghị thành phố vẫn tiếp tục thu phí một dừng sau ngày 31 tháng 7.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cho biết sẽ không chấp thuận việc này.
Thưa quý vị.
Thẻ tín dụng.
Là một loại thẻ giúp cho khách hàng có thể thực hiện mục đích như là chi tiêu thanh toán.
Rút tiền mặt trước mà không cần có tiền trong thẻ.
Có thể thấy tính năng tiện ích của thẻ tín dụng là rất nhiều và việc đăng ký thẻ rất dễ dàng và không tốn nhiều thời gian.
Chỉ cần giấy chứng minh thư nhân dân, căn cước công dân, chứng minh thu nhập là có trong thẻ online một vài phút.
Và thẻ vật lý cũng trong vài ngày.
Cũng vì vậy, nhiều đối tượng xấu đã lợi dụng lỗ hổng này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Không mở tài khoản.
Hay làm thẻ tín dụng, nhưng bỗng một ngày, anh Hải sống tại quận Đống Đa, Hà Nội.
Phát hiện mình là con nợ xấu của ngân hàng với số tiền gần 20.
Triệu đồng. Tôi mới nhận được thông tin từ ngân hàng của mình dùng là thẻ tín dụng của tôi đã nợ đến 19 triệu đồng. Và tôi rất bất ngờ bởi vì là trước nay là tôi chưa hề đăng ký thẻ tín dụng. Thế nên là tôi đã mang chứng minh thư cùng với sổ hộ khẩu của mình đến để đối chiếu. Thì bất ngờ nữa là chỉ có số chứng minh thư và địa chỉ của tôi là trùng khớp, chứ còn chứng minh thư này, sổ hộ khẩu và các thông tin khác thì.
Các cơ quan chức năng hoàn toàn là có thể khởi tố, điều tra, truy tố về cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điều 174 của Bộ luật Hình sự năm 2015 và sửa đổi năm 2017.
Và cái khung hình phạt cao nhất đối với tội lừa đảo để chiếm đoạt tài sản là đến chung thân.
Việc kẻ gian lấy thông tin cá nhân của nạn nhân để làm giả giấy tờ, để vay vốn ngân hàng hay mở thẻ tín dụng.
Hiện khá phổ biến.
Chúng thường lợi dụng mạng xã hội và dùng các thủ đoạn tinh vi để lừa người dân cung cấp hình ảnh, giấy tờ tùy thân.
Nếu không trang bị những kiến thức cảnh giác, người dân dễ dàng trở thành miếng mồi ngon cho kẻ gian lợi dụng.
Phải nâng cao cái nhận thức cho cái người dân trong xã hội về cái việc đảm bảo các cái giấy tờ chứng từ cá nhân ở cái mức cao nhất.
Còn về phía ngân hàng ấy, thì rõ ràng là.
Để mà đảm bảo cái thực thi đúng các cái nội dung mà của các cái hoạt động ngân hàng.
Thì cần phải thực hiện chặt chẽ các cái bước quy định, không được phép bỏ qua bất kỳ một bước nào.
Trước vấn nạn trên, nhiều ngân hàng, chuyên gia khuyến cáo khách hàng, người dân.
Không cung cấp hình ảnh, giấy tờ tùy thân cho người khác.
Không chia sẻ mã OTP cho bất kỳ ai, kể cả người thân hay nhân viên ngân hàng.
Bên cạnh đó, khách hàng cũng không để.
Ai ký thay vào hồ sơ, giấy tờ trong bất kỳ trường hợp nào.
Người dân khi nghi ngờ thông tin cá nhân bị chiếm đoạt dẫn đến nợ xấu.
Hãy truy cập hệ thống của CIC để tra cứu thông tin tín dụng, nợ xấu, điểm tín dụng của bản thân.
Từ đây, người dân sẽ tự giám sát thông tin cá nhân và mức độ tín dụng.
Để phát hiện thông tin sai sót, gian lận, hỗ trợ cơ quan quản lý.
Đề cao ý thức của con người trong việc tôn trọng tự nhiên, giữ gìn bản sắc văn hóa, bảo vệ môi trường, du lịch xanh.
Do đó là xu hướng du lịch tất yếu.
Xác định được điều này thì nhiều khách sạn, resort đã tiên phong lan tỏa loại hình lưu trú xanh.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên tại thành phố Đà Nẵng.
Một resort tại trung tâm thành phố Đà Nẵng, 2 năm ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Nhiều bộ phận phải cắt giảm nhân sự, riêng bộ phận bảo trì và cảnh quan cây xanh vẫn được giữ nguyên.
Tại đây, lá cây khô, cành cây được làm phân bón hữu cơ.
Để cải tạo lại khu vườn.
Cây xanh ngày càng phủ dày hơn bởi chương trình tổ chức cho những khách hàng thân thiết tham gia trồng cây.
Hệ thống xử lý rác thải được đầu tư.
Từ nhiều năm trước, đơn vị này cũng đã được nhận giải thưởng khách sạn xanh của Tổng cục Du lịch Việt Nam.
Nhờ những nỗ lực trong việc thực hiện các chính sách thân thiện với môi trường.
Thế giới ngày một thay đổi và hầu hết tất cả chúng ta đều luôn quan tâm đến các vấn.
Đề về thiên nhiên, chẳng hạn như sự nóng lên của trái đất, ô nhiễm môi trường, ô nhiễm không khí.
Chính vì thế mà ngày nay, các du khách luôn đặt kỳ vọng cao được tận hưởng bầu không khí trong lành.
Khi đi nghỉ dưỡng tại các resort và khách sạn.
Tôi nghĩ rằng việc nâng cao và định hướng các điểm du lịch, các khách sạn trở thành điểm du lịch xanh là rất quan trọng.
Một khách sạn vừa mới đi vào hoạt động chưa lâu, giá trị xanh được định vị ngay từ lúc tạo dựng.
Sử dụng hoàn toàn gạch không nung.
Các vật dụng trong phòng được làm bằng vật liệu thân thiện với môi trường.
Hạn chế tối đa việc sử dụng đồ nhựa và bao túi ni lông.
Mong muốn là bảo vệ môi trường chung cũng như là góp phần nào đó để xây dựng du lịch xanh cho toàn du lịch Việt Nam.
Lãnh đạo Hội khách sạn Đà Nẵng cho biết, hoạt động trở lại sau đại dịch Covid-19, việc tân trang, cải tạo làm mới mình.
Để nâng cao chất lượng dịch vụ được các cơ sở lưu trú đặc biệt chú trọng.
Đặc biệt là việc hướng đến các tiêu chí lưu trú xanh.

Bảo vệ môi trường đối với khách sạn là tôi cho rằng là rất là cao.
Tuy nhiên thì chúng tôi cần phải tổ chức thêm nhiều những cái hội thảo để bàn về các biện pháp cụ thể hơn trong công tác bảo vệ môi trường.
Tại thành phố Đà Nẵng cũng như trên cả nước, lưu trú xanh nói riêng và du lịch xanh nói chung.
Vẫn còn rất nhiều điều phải bàn trong giải pháp cách làm.
Nhưng rõ ràng một tín hiệu vui có thể nhận thấy.
nhưng rõ ràng một tín hiệu vui có thể nhận thấy
Dần được lan tỏa trong định hướng của cộng đồng những người làm du lịch.
Với những nỗ lực thay đổi này, chúng ta sẽ có ý thức hơn trong việc xây dựng một không gian xanh, thân thiện.
Để tạo ra một môi trường du lịch bền vững.
Và câu chuyện này cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt quý vị.